Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng tiếp đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Lào.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Ngô Xuân Lịch chào mừng Thượng tướng Sụ Von Lương Bun Mi và các thành viên trong đoàn thăm chính thức Việt Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch tin tưởng chuyến thăm lần này của đoàn sẽ góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước, quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Thượng tướng Su Von Lương Bumi cảm ơn Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã dành thời gian tiếp, thông báo với Đại tướng Ngô Xuân Lịch kết quả cuộc hội đàm trước đó với đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam.